Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tạm giữ hình sự đối tượng Trần Ngọc Phước, sinh năm 1987.
trú tại thị trấn Long Điền, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào lúc 16 h 10 chiều ngày hôm qua 28 tháng 2.
Tại ấp Hải Sơn, xã Phước Hưng, huyện Long Điền.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an xã Phước Hưng.
Kiểm tra quán cà phê do Phước và vợ thuê để ở và kinh doanh.
Bắt quả tang đối tượng đang tàng trữ một gói ni lông.
Bên trong có chứa chất kết tinh không màu, trong suốt, có trọng lượng khoảng 28 gram.
Phước khai là ma túy đá.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng còn phát hiện một khẩu súng kim loại màu đen cùng 6 viên đạn.
Tại cơ quan công an, Phước bước đầu khai nhận số ma túy trên là do Phước mua của một người đàn ông.
Đang xác minh nhân thân lai lịch vào trước đó một ngày.
Riêng khẩu súng cùng với 6 viên đạn, đối tượng khai là được một người bạn tặng.
Trên đường đi nhậu về, giữa Nguyễn Bảo Khang, trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang và Trương Hai.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Khang dùng dao xếp đâm Trường Hai tử vong rồi đến công an đầu thú.
sáng nay cơ quan công an phát hiện một bộ phim
Quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Khang để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi nhậu xong cùng nhóm bạn, khoảng 22 h ngày 20 tháng.
Hai, trên đường về giữa nhóm của Châu Si Thu sinh năm 2001, Châu Chơ Hai sinh năm 1998.
Xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Công Luận sinh năm 1994 điều khiển xe máy chở Nguyễn Bảo Khang.
Trong lúc xô xát, Khang lấy con dao xếp giấu trong người ra, đâm cho hai nhiều nhát vào người.
Cha Hai bỏ chạy và gục ngã ngay sau đó. Khang tiếp tục chạy đến chỗ Thu và Luận đang đánh nhau.
Đâm nhiều nhát vào người Thu. Thu bỏ chạy và được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời, hiện sức khỏe đã ổn định.
Còn Khang sau khi gây án đã cùng Luận lên xe rời khỏi hiện trường và đến công an xã An Hảo đầu thú.
Sau khi biết Chơ Hai đã tử vong. Tại cơ quan công an, Khang đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Một đối tượng lợi dụng sự sơ hở trong công tác bảo vệ của một trụ sở cơ quan đóng trên địa bàn quận Hà Đông đã đột nhập vào và cậy cửa hàng loạt phòng làm việc.
Lấy đi khoảng 200 triệu đồng tiền mặt, một sợi dây chuyền, ba nhẫn vàng, một chỉ vàng thần tài.
Đối tượng gây ra vụ trộm là Phạm Văn Đức, sinh năm 1989 ở xã Đồng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Đức đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản. Tại cơ quan công an, Đức khai nhận.
Đêm 19, dạng sáng ngày 20 tháng 2, lợi dụng thời điểm đêm tối trời mưa rét, Đức đã đột nhập vào bên trong trụ sở.
Dùng tuốc nơ vít cậy cửa 23 phòng làm việc, lấy đi khoảng 200 triệu đồng tiền mặt, một sợi dây chuyền, ba nhẫn vàng, một chỉ vàng thần tài.
Số tài sản trộm cắp được Đức dùng để trả nợ. Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu, mở rộng vụ án, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, Nguyễn Văn Bắc, chú thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 26 tháng 2, chị Lê Thị Bích ở thị trấn Thổ Tang đến cơ quan công an trình báo về việc phát hiện bị mất hơn 171 triệu đồng để ở trong két sắt của gia đình.
Bản thân chị cũng không biết rõ tiền bị mất từ khi nào.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Vĩnh Tường đã tập trung lực lượng tổ chức các hoạt động điều tra.
Kết quả làm rõ đối tượng trộm cắp tài sản của chị Bích là Nguyễn Văn Bắc, là hàng xóm ở đối diện nhà chị Bích.
Bắc khai nhận đã đột nhập vào nhà chị Bích, tìm thấy chìa khóa mở két sắt và trộm cắp số tiền trên kể từ ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Bắc là đối tượng đã có một tiền án về tội đánh bạc. Cơ quan điều tra đã thu giữ được toàn bộ hơn 171 triệu đồng là tang vật của vụ án.
Những ngày qua, người dân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh hết sức hoang mang và lo lắng vì nhiều hộ dân đã chót lỡ đưa tiền cho các đối tượng lừa đảo dưới hình thức tuyển cộng tác viên, đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng Internet.
Ngay sau khi Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố, bắt tạm giam 41 đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thì nhiều người dân mới tá hỏa rằng mình đã bị lừa.
Hàng trăm người dân là các nạn nhân trong vụ lừa đảo này đã đến cơ quan công an để cung cấp thông tin.
Phục vụ điều tra vụ án. Nhiều tình tiết mới trong vụ án lừa đảo này dần được hé lộ với những thủ đoạn tinh vi, phức tạp của đối tượng vi phạm nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân.
Tranh thủ thời gian nhàn rỗi, chị Trần Thị Phương ở xã Thịnh Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã lên mạng Facebook và vào một số fanpage tuyển cộng tác viên đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng Internet.
Sau quá trình liên lạc, chị Phương đã nhiều lần chuyển tiền cho các thành viên của Trang để mua các bản vẽ thiết kế để bán lại cho khách hàng.
Riêng tại miền Đông Nam Bộ, cục bộ có nơi có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ lên trên 35 độ, ban đêm và sáng sớm trời mát mẻ.